Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế sinh phẩm, cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng, việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai bị can gồm Bùi Văn Tiệp, trú tại tỉnh Ninh Bình và Đặng Văn Dũng, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, đều có chức vụ trưởng ca thu phí Công ty Cổ phần và Dịch vụ Đường cao tốc Việt Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 3 năm 2022, các bị can trên đã thực hiện theo chỉ đạo của bị can Nguyễn Văn Hưng đã bị bắt và tạm giam ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC 14, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cho các xe ô tô quá tải trọng được mua vé tham gia giao thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trái quy định, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khởi tố tạm giam 17 bị can cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Do xảy ra mâu thuẫn mà đối tượng Phan Văn Phương đã sử dụng hung khí gây thương tích với chính cậu ruột của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Phương về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 18 h 20 phút ngày 15 tháng 11 năm 2020, giữa Phan Văn Phương và cậu ruột xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Tức giận, Phương đi vào nhà mình lấy hai con dao Thái Lan cầm trên tay rồi quay ra nhà trước tìm cậu ruột.
Biết Phương đang có rượu nên cậu ruột của Phương khuyên can Phương khi nào hết say thì nói chuyện.
Tuy nhiên, Phương đã lao tới và dùng dao đâm trúng vào vùng bụng của người đàn ông trên, gây thương tích nặng rồi bỏ chạy.
Nạn nhân được gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 34.
Riêng Phan Văn Phương sau đó đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết, qua công tác nắm bắt theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố.
Đã phát hiện trang website http://2.0840113 có dấu hiệu giả mạo trang web của Bộ Công an.
Theo địa chỉ là http/bocôngan.gov.vn với mục đích là lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng mạo danh lực lượng công an đang điều tra các vụ án tham nhũng, rửa tiền, ma túy.
Và chủ động liên hệ với một số cá nhân có liên quan đến các vụ án này để yêu cầu trình diện cơ quan công an.
Đe dọa khởi tố vụ án hình sự.
Từ đó các đối tượng đề nghị nạn nhân nếu không muốn bị khởi tố tạm giam thì phải cung cấp các thông tin như.
Chứng minh nhân dân, căn cước công dân, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, số dư để thanh tra tình hình tài chính.
Sau khi có được thông tin, đối tượng sẽ gửi một mã và đề nghị các nạn nhân đăng nhập vào trang website tên miền như trên.
Nếu không có mã này thì không thể đăng nhập để trang website mở giao diện giống trang web của Bộ Công an.
Khai báo các thông tin cá nhân và chọn mục hủy xác nhận OTP.
Phương thức bảo mật của ngân hàng khi thực hiện giao dịch.
Sau khi có được thông tin cần thiết, các đối tượng sẽ chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng của bị hại và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố đề nghị người dân cảnh giác với phương thức thủ đoạn trên để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân trong việc bảo quản tài sản, đối tượng Nguyễn Trọng Toàn đã đột nhập vào nhà dân trộm cắp hơn 40 triệu đồng.
Công an thành phố Ninh Bình đã nhanh chóng điều.
Tra bắt giữ đối tượng và góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, Toàn điều khiển xe máy từ Hà Nội về thành phố Ninh Bình để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5, khi đến phố Tuệ Tĩnh, phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình, Toàn để xe máy ở đầu ngõ.
Sau đó đi bộ lang thang tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện thấy cửa tầng 1 phía sau nhà anh Giang Công Thủy, trú tại phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình không khóa.
Nên Toàn đã đột nhập vào nhà, lục lọi và trộm cắp số tiền hơn 40 triệu đồng, một laptop rồi điều khiển xe máy về thành phố Hà Nội.
Khi Nguyễn Trọng Toàn đang lẩn trốn tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội thì bị lực lượng công an thành phố Ninh Bình bắt giữ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chỉ còn một ngày nữa, đội tuyển bóng đá nam của nước ta sẽ bước vào trận đấu chung kết SEA Games 31 với đội tuyển Thái Lan.
Đây là trận đấu được rất nhiều cổ động viên Việt Nam mong chờ, bởi vậy giá vé là một trong những vấn đề vô cùng nóng.
Tuy nhiên hiện tại vé đang bị thổi giá lên rất cao, thậm chí là gấp 15 lần so với giá niêm yết.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận ngay sau đây.
Khu vực trước cửa của sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Để có thể xem được trận chung kết SEA Games, nhiều người đã phải trả một khoản tiền khá lớn.
Rất nhiều phe vé giao bán với mức giá công khai thấp nhất là 7 triệu đồng một cặp.
Cao nhất lên tới 18 triệu đồng một cặp.
Theo thông báo của ban tổ chức SEA Games 31, vé xem trận chung kết bóng đá nam sẽ được bán với hai mức giá là 300.000 đồng và 500.000 đồng.
Như vậy, phe vé đã thổi giá lên khoảng 15 lần. Họ bán nhưng mà đắt lắm các con. Bao tiền ạ? 14 triệu một đôi. Thế là vé giấy đúng không hả cô? À, cũng thế mà B cũng thế. Lấy thì U sẽ lấy cho mày, vấn đề được mày cứ đứng đợi đây là sẽ có vé. Đây em này. Đây. Đây là vé mời là vé ấy. Đây vé mời, đây là vé em vào tuột luôn.
Ngoài sức hút của hai thương hiệu Việt Nam và Thái Lan, sở dĩ việc giá vé tăng cao cũng bởi số lượng vé được giao dịch không nhiều như trước.
Ít giờ được mở bán trực tuyến trên trang chủ của SEA Games 31 và nền tảng DigiTicket.
Toàn bộ gần 2 vạn vé đã được bán hết.
Trên các trang mạng xã hội, không khó để tìm thấy các hội nhóm tổ chức bán vé với mức giá cao ngất ngưởng.
Tuy nhiên, vẫn thu hút được sự quan tâm của rất nhiều người.
Liên đoàn mình được tặng các cái vé mời ấy.
Thì lại bằng cách nào đấy các người có.
Vé mời thì người ta lại tuồn ra ngoài bán lại.
Qua mỗi lần sang tên lên thì giá lại cao lên.
Khán đài A thì có mấy người mời anh 15, 18.
Mà đẹp thì còn 20 cơ.
Thế mình thấy tình trạng đấy thì mình cũng thấy bình thường mà. Thì mình thấy là có cầu, họ có tiền thì họ.

Các vé được giao dịch hiện tại được bán là dạng vé mời.
Số lượng vé này không nhiều nên càng có điều kiện để những tay phe đẩy giá lên cao ngoài sức tưởng tượng.
Từ hôm nay cho.
Đến trận đấu diễn ra, không loại trừ khả năng sẽ có những mức giá mới cao chưa từng có.
Người hâm mộ nên cẩn thận khi giao dịch bởi hoàn toàn có thể xảy ra tình trạng bán vé giả hoặc bắt đặt cọc nhưng sau đó không giao vé.